Tính đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã phát hiện 4 ổ dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn 4 xã thuộc 4 huyện ven biển với số lợn bị tiêu hủy là 116 con.
Cùng với nhiều địa phương trong cả nước, cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau đang khẩn trương thực hiện các giải pháp đồng bộ, cấp bách nhằm khống chế và hạn chế thấp nhất sự lây lan của dịch tả lợn châu Phi.
Bốn huyện xuất hiện dịch bệnh gồm huyện Nam Căn, Ngọc Hiển, Phú Tân và Trần Văn Thời.
Mặc dù Cà Mau rất quyết liệt trong công tác kiểm soát giết mổ, vận chuyển, mua bán thịt lợn nội địa, hướng dẫn hộ chăn nuôi thực hiện vệ sinh tiêu độc khử trùng chuồng trại và xung quanh khu vực chăn nuôi.
Tuy nhiên vẫn còn trường hợp hộ dân không biết gì về dịch tả lợn châu Phi.
Một số nơi ở cơ sở không thực hiện nghiêm, không làm tốt công tác chỉ đạo của cấp trên, đặc biệt là công tác tuyên truyền.
Trong thời gian này, Cà Mau tập trung tiêu độc khử trùng, bao vây ổ dịch và thành lập các chốt kiểm soát nhằm ngăn chặn không cho dịch bệnh lây lan ra diện rộng.
Khẩn trương triển khai công tác phòng chống dịch bệnh tại tất cả các xã, thị trấn trên địa bàn huyện, chuẩn bị sẵn sàng cơ sở, vật chất phục vụ cho công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Thành lập thêm các chốt kiểm soát tại tất cả các tuyến đường bộ và đường thủy ra vào toàn địa bàn tỉnh. Thành lập các cái đội chốt chặn các cái cửa ngõ, các cái tuyến, kể cả đường bộ, đường sông, rồi các cái cửa biển, phối hợp các lực lượng biên phòng, các cái lực lượng chức năng để chốt chặn và kiểm tra nghiêm ngặt các cái tuyến này để làm sao đảm bảo không để mà lợn
Chuyển lợn, thịt lợn từ bên ngoài vào địa bàn mà chúng ta kiểm soát không được. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau yêu cầu các thành viên trong ban chỉ đạo phòng chống dịch tả lợn châu Phi các cấp trong tỉnh.
Nhất là những người đứng đầu từng ngành, từng địa phương, tăng cường kiểm tra sát sao, chỉ đạo quyết liệt hơn nữa và chịu trách nhiệm trước cấp trên khi để xảy ra dịch bệnh bùng phát.